Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng sớm nay, tại km 250 + 400 quốc lộ 3 thuộc địa phận xã Thịnh Vượng, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm ít nhất 4 người thiệt mạng và 16 người bị thương.
Hiện công tác cứu nạn đang được tiến hành khẩn trương, hạn chế thấp nhất thiệt hại từ vụ tai nạn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh Cao Bằng đã tập trung lực lượng phong tỏa hiện trường, khẩn trương cứu nạn.
Lãnh đạo tỉnh Cao Bằng cũng đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo công tác cứu nạn và trực tiếp xuống thăm hỏi các nạn nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng.

Anh thì đang không ở địa phương nhưng mà đã chỉ đạo các đồng chí lãnh đạo tỉnh trực tiếp chỉ đạo tại hiện trường và có cơ quan công an của tỉnh, công an của huyện, phòng cháy chữa cháy và lực lượng của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh cũng như là các lực lượng y tế, giao thông và người dân tham gia cứu chữa. Và có thể nói rằng là mình cũng làm rất là kịp thời, cho nên là cái thương, tức là cái gọi là cái thiệt hại về người là như vậy là cũng giảm thiểu.
Đây là vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nhất kể từ đầu năm 2018 đến nay.
Theo quan sát thì đây là đoạn đường có nhiều đoạn cua gấp, mặt đường nghiêng, các lái xe không làm chủ được tốc độ khi vào cua rất dễ xảy ra tai nạn giao thông.
Tại khúc cua này có ít nhất hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra.
Ra. Hôm nay mới là 12 người chết và những thầy cô đấy và chủ yếu là trên đường từ Hà Nội lên, tai nạn từ Hà Nội lên, và hôm nay mới là chính thức là 12 người chết ở dưới. Còn cái chuyện xe.
Container rơi xuống đấy thì thường xuyên xảy ra. Thì hôm nay là nạn nhân thứ 12.
Nguyên nhân vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vấn đề đặt ra cho cơ quan chức năng là cần tăng cường công tác quản lý, vận tải hành khách.
Đặc biệt là các xe khách dường nằm trên các tuyến đường miền núi.
Bên cạnh đó, ngành giao thông vận tải cần khảo sát và có phương án để khắc phục các điểm đen giao thông.